Lợi dụng danh nghĩa báo chí, trục lợi mỗi tháng hơn 1 tỷ đồng, nhóm ba đối tượng Lê Danh Tạo, Hồ Thị Hải và Hồ Kim Cường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Bản thân các đối tượng này là phóng viên, cộng tác viên của một số tờ báo, tạp chí. Quá trình hoạt động, phát hiện thấy các lái xe đường dài thường mắc các lỗi vi phạm hành chính trong hoạt động giao thông nên Tạo đã yêu cầu các lái xe này chung chi từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng một xe để nhận được bảo kê từ Tạo.
Tạo tự giới thiệu với một số nhà xe vận tải hàng hóa đường dài là có quen biết với nhiều lực lượng chức năng ở các tỉnh thành trên cả nước, cam kết trong quá trình hoạt động vận tải trên tuyến.
Khi bị kiểm tra, chỉ cần giới thiệu là xe của Tạo thì lực lượng chức năng sẽ bỏ qua, nếu không Tạo sẽ trực tiếp gọi điện can thiệp.
Để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng thành lập doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải, hợp thức hóa số tiền luật mà các lái xe phải đóng hàng tháng là tiền phí và hợp tác xã, thành lập các nhóm Zalo kín để trao đổi thông tin liên quan.
Với phương thức như trên, mỗi tháng các đối tượng thu lợi bất chính số tiền trên 1 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Là đối tượng từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng, vừa mới ra tù vào tháng 10 năm 2022.
Đối tượng Trần Nam Tường sinh năm 1976, trú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương lại tiếp tục tái phạm tội. Đối tượng đã bị bắt giữ khi có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Tường bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương phối.
Với công an thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành bắt quả tang tàng trữ ma túy và vũ khí quân dụng tại khu dân cư ga Phú Thái, thu giữ một lượng ma túy dạng đá. Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Tường, lực lượng chức năng thu giữ thêm một khẩu súng rulo và 6 viên đạn.
Được biết, Tường là đối tượng hình sự cộng cán, lưu manh, từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng vào năm 2020, vừa mới ra tù vào tháng

Viên hồng phiến đi tiêu thụ tại khu vực thuộc công viên Bố Vệ, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa. Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các nghi phạm, thu giữ hơn 13.000 viên hồng phiến, 1.000 viên thuốc lắc, 3 túi ma túy đá cùng với nhiều tang vật có liên quan. Tổng khối lượng tang vật thu giữ là hơn 2 kg ma túy các loại.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Võ Hoàng Quốc Việt, còn gọi là Việt Chân Nhện, trú tại thành phố Tam Kỳ, vừa bị công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Trước đó nhận được trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập nhà riêng tại phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ, trộm cắp, lấy đi hai điện thoại di động, một dây chuyền vàng và một ví da, tổng giá trị tài sản gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày truy xét, công an thành phố Tam Kỳ đã xác định Võ Hoàng Quốc Việt là đối tượng gây ra vụ trộm trên. Việt còn khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp tài sản bằng thủ đoạn đột nhập nhà dân vào lúc đêm khuya.
Đáng chú ý, đối tượng Việt đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản nên có rất nhiều thủ đoạn trong che giấu hành vi phạm tội.
Rạng sáng nay, triều cường dâng cao khiến hơn 400 hộ dân trên địa bàn thành phố Bạc Liêu bị ảnh hưởng.
Khu vực của những người dân bị ảnh hưởng bởi triều cường dài khoảng 2,5 km từ cống nhà Mát đến cầu Út Đen thuộc nhiều khóm của nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Dọc hai bên bờ sông có bờ thấp, mỗi khi chiều cường lên luôn xảy ra tình trạng ngập đường, ngập nền nhà dân.
Ngoài ra, hai bên bờ sông cũng xuất hiện các vị trí sạt lở 1 đến 2 mét mỗi năm, gây ảnh hưởng đến khu dân cư, cơ sở hạ tầng ở khu vực.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các đơn vị liên quan thi hành lệnh khám xét chỗ ở.
Bắt tạm giam bị can Nguyễn Thu Hằng, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, thời hạn 3 tháng về tội danh lợi dụng các quyền tự.
Do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau khi nghe hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình tuyên án vụ án dân sự sơ thẩm.
Tranh chấp quyền sử dụng đất và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bà Hằng cho rằng hội đồng xét xử tuyên xử không đúng nên trong tháng 4 năm 2023 đã nhiều lần dùng tài khoản Facebook cá nhân Nguyễn Thu Hằng.
Phát trực tiếp lên mạng xã hội với lời lẽ chửi bới, xúc phạm danh dự, hạ nhục nhân phẩm cá nhân, thẩm phán, chủ tọa phiên tòa.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023, bị can Nguyễn Thu Hằng còn nhiều lần sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng tải các clip tự quay với lời lẽ chửi bới gây mất an ninh trật tự tại trụ sở ubnd phường Nam Lý.
Phòng Giáo dục Đào tạo tp Đồng Hới, thanh tra thành phố trực tiếp xúc phạm danh dự nhân phẩm Phó Chủ tịch UBND phường Nam Lý.
Tránh thanh tra thành phố Đồng Hới và một số cán bộ của các cơ quan đơn vị.
Lợi dụng danh nghĩa báo chí trục lợi mỗi tháng hơn 1 tỷ đồng, nhóm ba đối tượng Lê Danh Tạo, Hồ Thị Hải và Hồ Kim Cường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Bản thân các đối tượng này là phóng viên, cộng tác viên của một số tờ báo, tạp chí.
Quá trình hoạt động, phát hiện thấy các lái xe đường dài.
Thường mắc các lỗi vi phạm hành chính trong hoạt động giao thông nên Tạo đã yêu cầu các lái xe này trung chi từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng một xe để nhận được bảo kê từ Tạo.
Tạo tự giới thiệu với một số nhà xe vận tải hàng hóa đường dài là có quen biết với nhiều lực lượng chức năng ở các tỉnh thành trên cả nước.
Cam kết trong quá trình hoạt động vận tải trên tuyến, khi bị kiểm tra, chỉ cần giới thiệu là xe của Tạo thì lực lượng chức năng sẽ bỏ qua, nếu không Tạo sẽ trực tiếp gọi điện can thiệp.
Để che giấu hành vi phạm tội, các đối tượng thành lập.
Doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải hợp thức hóa số tiền luật mà các lái xe phải đóng hàng tháng là tiền phí và hợp tác xã, thành lập các nhóm Zalo kín để trao đổi thông tin liên quan.
Với phương thức như trên, mỗi tháng các đối tượng thu lợi bất chính số tiền hơn 1 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Là đối tượng từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng, vừa mới ra tù tháng 10 năm 2022.
Đối tượng Trần Nam Tường sinh năm 1976, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương lại tiếp tục tái phạm tội. Đối tượng đã bị bắt giữ khi đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Tường bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương phối hợp với công an thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành bắt quả tang tàng trữ ma túy và vũ khí quân dụng tại khu dân cư ga Phú Thái, thu giữ một lượng ma túy dạng đá.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Tường.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm một khẩu súng rulo và 6 viên đạn. Được biết, Tường là đối tượng hình sự cộng cán lưu manh, từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng vào năm 2020, vừa mới ra tù vào tháng 10 năm 2022.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vẫn đang tích cực khẩn trương triển khai lực lượng truy bắt nghi phạm dùng hung khí kề cổ nhân viên cây xăng ở huyện Tiên Phước cướp tài sản.
Theo Công an tỉnh Quảng Nam, hiện nay Công an tỉnh đang chỉ đạo Công an huyện Tiên Phước khẩn trương truy tìm, sớm bắt hung thủ gây ra vụ việc này để trấn an dư luận, đồng thời bảo vệ an ninh trật tự xã hội ở địa phương.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, một đối tượng mặc áo mưa, đội mũ bảo hiểm, đi xe máy, ghé vào cây xăng ở xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, đổ xăng.
Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe, lợi dụng sơ hở, đối tượng này sử dụng vật dụng giống chiếc liềm dùng để cắt lúa cắt cỏ kề vào cổ của chủ cây xăng yêu cầu đưa tiền. Qua xác định ban đầu, số tiền mà đối tượng cướp của nhân viên là hơn 15 triệu đồng.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Quá trình kiểm tra chỉ mất khoảng 3 đến 4 phút, tuy nhiên vẫn có nhiều trường hợp không chấp hành, thậm chí là chống đối, lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Trường hợp lái xe này khi bị cảnh sát giao thông dừng phương tiện, nhất quyết đóng cửa cố thủ trong xe, gọi điện thoại cho người thân.
Khi người thân xuất hiện có ý muốn xin xỏ nhưng đã bị từ chối. Sau khi vận động, người này mới chịu xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn. Và đây là mức mà máy đo ghi nhận được.
Nồng độ cồn của anh này là 0,446 mg trên một lít khí
Còn với trường hợp này, nhất quyết không chịu thổi vào máy, thậm chí có hành vi khiếm nhã với cảnh sát giao thông. Sau một hồi thuyết phục yêu cầu, người này vẫn không chấp hành, thậm chí còn tự ý bỏ đi và để lại phương tiện.
Chúng tôi cũng đã có những cái phương án để vạch ra cho từng những cái trường hợp nhất định. Thì.
Anh em cũng tuyên truyền, nhắc nhở cũng như là xử lý một cách khéo léo để ta nhận thức được cái việc là.
Mình có nồng độ cồn tham gia giao thông là sai. Chúng tôi vẫn là thực hiện nghiêm việc xử lý các cái trường hợp người điều khiển tham gia giao thông có độ cồn, không có vùng cấm và cũng không có trường hợp ngoại lệ.
Việc chấp hành các yêu cầu của lực lượng chức năng đó là thái độ tuân thủ pháp luật của công dân. Nhiều trường hợp biết là hơi thở có nồng độ cồn, không được điều khiển phương tiện nhưng vẫn sai phạm.
Tớ thì ở trên Hà Giang thì các bạn tổ chức nhóm hội thì các bạn là có.
Chỗ qua chỗ 10, 10 cái gì địa chỉ 18 cái gì Lê Đức Thọ thì ngồi quán Việt thì các bạn có mời là mình có uống hai cốc bia vào. Điều này thì mình đã biết rồi, nhưng mà thì thực ra thì từ cái chỗ địa chỉ về mình về cái bạn ấy mà gửi cho cái địa chỉ ấy thì cũng không bao xa, thì mình cũng không biết làm thế nào, chẳng lẽ xe thì bỏ lại cũng không biết bỏ lại.
Nên là phải chấp nhận phải đi.
Trong thời gian sắp tới thì chuẩn bị đến những cái dịp lễ lớn.
Noel, Tết Dương lịch cũng như Tết âm lịch.
Thì cũng có rất nhiều những cái cuộc vui liên hoan, hội họp.
Việc duy trì những cái chốt tuần tra kiểm soát.
Cũng như là kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối với những trường hợp mà sử dụng nồng độ cồn giao thông là thực sự cần thiết.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 cũng tăng cường các tổ tuần tra.
Kết hợp với các cái chốt từ các cái cung giờ từ sáng khép kín cho đến 12 giờ đêm.
Và có những tổ phụ trách từ 0 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Trên các cung đường được bố trí luân phiên để kiểm soát.
Cũng như là phát hiện xử lý những trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Ngoài xử lý lỗi về nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường.
Tuần tra xử lý nghiêm các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đánh võng của thanh thiếu niên, nhất là vào thời điểm cuối năm như hiện nay.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông trên mỗi cung đường và vì bình yên cuộc sống.